hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Danh hiệu thành phố vì hòa bình. Ngay lúc này, phóng viên của chúng tôi đang có mặt tại bờ hồ Hoàn Kiếm, nơi đang diễn ra rất nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật chào mừng lễ kỷ niệm này.
Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn không khí tại đây. Xin mời phóng viên Huyền Nhung. Xin chào trường quay, xin chào quý vị và các bạn. Tôi đang có mặt tại bờ hồ, nơi đang diễn ra các hoạt động nhân lễ kỷ niệm 20 năm thành phố Hà Nội nhận được danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Cách đây đúng tròn 20 năm tại thủ đô của Bolivia.
Thì UNESCO đã chính thức công nhận danh hiệu thành phố vì hòa bình cho thủ đô Hà Nội.
Và đến thời điểm hiện tại, Hà Nội vẫn là thủ đô duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương nhận được danh hiệu này.
Trải qua 2 thập kỷ, sau rất nhiều những cái thay đổi.
Thì Hà Nội đã không ngừng phát triển, phấn đấu để xứng đáng hơn với cái danh hiệu này.
Và để cảm nhận hơn về không khí của bờ hồ tại thời điểm này.
Thì sau đây chúng tôi có một cuộc trao đổi ngắn với nghệ sĩ nhân dân Lê Khanh.
Một người con rất là quen thuộc và là người đã sinh ra và lớn lên tại thủ đô Hà Nội.
Vâng, trước tiên xin cảm ơn bà đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin bà cho biết cái cảm nhận và cái suy nghĩ của bà tại thời điểm này như thế nào ạ?
Là một người con của thủ đô, quê gốc ở Hà Nội.
Là một nghệ sĩ đã từng đóng góp rất là nhiều.
Những cống hiến cho những giá trị đẹp của thủ đô.
Cho nên chúng tôi hôm nay đồng thời cũng là những người mà.
Trong ban tổ chức thực hiện chương trình này.
Cứ mỗi một cái dịp có cái khái niệm là Hà Nội, thành phố hòa bình.
Là ai cũng vô cùng phấn khởi và tràn đầy niềm hạnh phúc.
Niềm hãnh diện là người con của thủ đô.
Đã 20 năm rồi được UNESCO công nhận.
Ngày thì thủ đô của chúng ta càng khẳng định.
Cái sự hòa hợp và đời sống bình an.
Và hôm nay như các bạn thấy đấy.
Một cái lễ hội vô cùng là đông đảo.
Các thành phần và lực lượng của cộng đồng.
Người dân và lãnh đạo chính quyền tham gia.
Rất là háo hức từ mấy ngày qua.
Tập luyện chăm chỉ và để chờ đợi cái giờ phút lịch sử này.
Chắc chắn rằng là hai đức vua.

Này là vô cùng hãnh diện.
Gọi là được thỏa cái niềm mong đợi.
Mong ước và kỳ vọng của đời đời cha ông ta.
Đời đời lớp người dân Hà Nội nói riêng.
Và cả Việt Nam.
Chiến đấu, hy sinh, xây dựng.
Và để bảo vệ của Tổ quốc.
Và bảo vệ thành phố Hà Nội.
Một thủ đô của Việt Nam.
Thành phố Hòa Bình.
Ở nơi ấy luôn luôn có một sự ổn định.
Bình an, hội nhập, phát triển.
Chúng tôi hôm nay rất là tự hào.
Vì đã góp sức mình.
Vào thành công.
Của kỷ niệm 20 năm thành phố Hà Nội.
Thành phố Hòa Bình.
Thưa bà là một người gắn bó với Hà Nội.
Bà cảm nhận như thế nào về sự thay đổi của Hà Nội?
Sau 20 năm nhận được cái danh hiệu thành phố vì hòa bình này ạ?
Vâng, chắc chắn là hơn ai hết là những người.
Con quê thủ đô Hà Nội.
Chúng tôi ngày đêm mơ ước.
Thực sự chính xác là trong từng bữa ăn giấc ngủ.
Cứ ước mơ mình là một công dân của một thủ đô.
Mà được tất cả thế giới.
Mỗi một ngày một ngưỡng mộ.
Ngưỡng mộ về văn hóa, con người.
Và cái nền tảng xã hội.
Và như là tôi chắc chắn rằng là.
Chúng ta đều chung cái niềm hãnh diện.
Một khái niệm thủ đô hòa bình này.
Chính là vì chúng ta hàng ngày.
Cùng với thời gian chứng kiến.
Biết bao những sự kiện.
Lớn lao quan trọng của quốc tế.
Đã chọn thủ đô Hà Nội để tổ chức.
Cho nên là.
Mỗi một ngày cũng được thống kê của bên du lịch.
Những người khách của nước ngoài.
Đã chọn Hà Nội là điểm đến.
Là nơi đáng sống của sự bình an.
Mỗi ngày một đông.
Cho nên là.
Hơn ai hết.
Những người quê hương ở Hà Nội.
Và những người ở khắp bốn phương trời.
Đã chọn quê hương tôi.
Thủ đô Hà Nội.
Là quê hương thứ hai của mình.
Chúng tôi vô cùng hạnh phúc.
Và hy vọng là chúng ta cùng đóng góp.
Công sức nhỏ bé của mình.
Ở trên từng lĩnh vực.
Làm cho Hà Nội thực sự là điểm đến.
Cha đem lại hạnh phúc và sự bình an.
Xin cảm ơn nghệ sĩ nhân dân Lê Khanh.
Về cuộc trao đổi vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong khuôn khổ lễ kỷ niệm 20 năm.
Thành phố Hà Nội nhận được danh hiệu.
Thành phố vì hòa bình. Thì.
Cũng đã diễn ra rất nhiều những cái chương trình.
Như lễ kỷ niệm được tổ chức tại vườn hoa Lý Thái Tổ.
Đã công bố việc xây dựng hồ sơ Hà Nội thành phố sáng tạo.
Đề cử tham gia mạng lưới thành phố sáng tạo của UNESCO.
Bên cạnh đó là hàng loạt.
Những cái không gian nghệ thuật biểu diễn đường phố.
Thả chim vì hòa bình.
Đi bộ vì hòa bình, đây sẽ là.
Những bức tranh đầy màu sắc văn hóa.
Là điểm đến của sự hợp tác hữu nghị.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Thông qua những hoạt động như thế này.
Hy vọng rằng sẽ một lần nữa.
Giới thiệu quảng bá về văn hóa.
Và con người Hà Nội khơi dậy niềm tự hào.
Của người dân thủ đô về một Hà Nội.
Vì hòa bình.
Một Hà Nội sáng tạo.
Thông minh, một Hà Nội xanh sạch đẹp.
Và sau đây xin trở lại trường quay với biên tập viên Nam Hà.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Huyền Nhung.
có rất nhiều thông tin và rất nhiều câu chuyện
Liên quan đến sự kiện đặc biệt này.
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong các chương trình tối nay.
Còn bây giờ xin được tiếp tục với một thông tin từ tỉnh Bình Định.
Vào lúc 22 h ngày hôm qua.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng.
Trên núi Bà Hỏa thuộc phường Đống Đa.
Thành phố Quy Nhơn.
Gần 650 người thuộc các lực lượng công an, quân sự.
Kiểm lâm, cảnh sát cơ động.
Phối hợp với lực lượng của phường Đống Đa.
Công ty trách nhiệm hữu hạn lâm nghiệp Quy Nhơn.
Người dân đã tham gia chữa cháy.
Đám cháy bùng phát nhanh chóng.
Và lan ra trên diện rộng.
Đe dọa cháy lan sang khu dân cư ở bên dưới chân núi.
Chỉ cách đó vài chục mét.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Các lực lượng quân đội, kiểm lâm, các ngành đoàn thể.
Ở địa phương cũng đã tích cực tham gia phối hợp.
Để dập tắt đám cháy.
Không để cháy lan xuống khu dân cư.
Cho đến 2 giờ sáng ngày hôm nay, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Lực lượng công an vẫn bố trí cán bộ chiến sĩ.
Túc trực tại hiện trường.
Không để đám cháy bùng phát trở lại.
Thiệt hại của đám cháy chưa thể thống kê được.
Song ước tính là hơn 20 hectare rừng đã bị cháy.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.